Sự mất tích của người đàn bà lớn tuổi.
Hiện trường xáo trộn, một vài vết máu còn vương vãi.
Ai là người đã ra tay sát hại bà chủ hệ thống nhà nghỉ?
Những mâu thuẫn về tình ái, làm ăn hay nợ nần tiền bạc. Ngày 1 tháng 2 năm 2019, tức ngày 27 Tết Mậu Tuất, Công an thị trấn Xuân Mai, thành phố Hà Nội nhận được trình báo của
Nhân viên hệ thống nhà nghỉ Hoa Anh Đào trên địa bàn về việc 2 ngày không liên lạc được với bà Đặng Thị Hải là chủ của hệ thống nhà nghỉ nơi anh này làm thuê.
Tích không rõ nguyên nhân. Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an thị trấn đã trực tiếp xuống nhà của người bị mất tích nắm tình hình.
Song song với đó, bộ phận tra cứu cũng dựng lên danh tính của người mất tích.
Danh tính của người mất tích là bà Đặng Thị Hải, sinh năm 1960, quê quán tại Hòa Bình.
Nhưng tới cư trú tại phường Chiến Thắng, thị trấn Xuân Mai, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Cách đây hơn 20 năm, để kinh doanh nhà nghỉ.
Bà Hải có chồng nhưng đã ly hôn nhiều năm.
Bà có hai người con nhưng không sống chung nhà.
Đầu năm 2018, bà tái hôn với một người đàn ông có hộ khẩu thường trú tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Nhưng đến giữa năm thì hai người ly thân.
Vì đặc thù công việc nên bà Hải thỉnh thoảng vắng nhà một vài ngày.
Nên các điều tra viên rất thận trọng trong việc lấy thông tin từ người thân của bà Hải.
Và hàng xóm xung quanh để tránh nhầm lẫn đáng tiếc.
Tuy nhiên, qua các thông tin nắm tình hình cho thấy.
Việc bà Hải mất tích là có thật.
Nên công an thị trấn Xuân Mai đã báo cáo lên công an huyện Chương Mỹ.
Ngày 2 tháng 2 năm 2000.
Công an huyện Chương Mỹ phát hiện.
Một số dấu vết bất thường tại nhà riêng của người bị cho là mất tích.
Tại khu Chiến Thắng, thị trấn Xuân Mai, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Sau 2 ngày không xác định được tung tích của bà Hải.
Công an huyện Chương Mỹ đã báo cáo lên công an thành phố Hà Nội.
Ngay lập tức, các cán bộ chiến sĩ của phòng kỹ thuật hình sự.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội.
Và Viện Kiểm sát đã phối hợp với Công an huyện Chương Mỹ.
Điều tra làm rõ sự việc.
Qua khám nghiệm hiện trường, lực lượng điều tra nhận định.
Ban đầu, hung thủ khả năng quen biết với nạn nhân.
Thông thạo đường đi lối lại, quy luật sinh hoạt của gia đình.
Phát hiện trên cánh cửa gỗ và dọc lối đi từ nhà kho ra sân có vết máu.
Do đó xác định nạn nhân đã bị chảy máu.
Sau đó tự di chuyển hoặc bị đối tượng di chuyển đi chỗ khác.
Kiểm tra hệ thống camera thì phát hiện đã bị mất điện trong khoảng 15 phút.
Trong khi chờ kết quả giám định, lực lượng điều tra cùng lúc tiến hành mở rộng khám nghiệm hiện trường.
Tại ngôi nhà của bà Hải được xây dựng trong khuôn viên hơn 2.000 m hai.
Là một trong ba cơ sở kinh doanh.
Ra dựng lại hệ thống camera xung quanh.
Xác minh toàn bộ các mối quan hệ từ bạn bè làm ăn, tình cảm, quan hệ trong gia đình.
Ghi nhận thông tin từ người gặp.
Thấy người phụ nữ này trước thời gian mất tích.
Bà Hải là người dư giả về kinh tế, lại sống một mình.
Nên cơ quan điều tra không loại trừ khả năng bà là nạn nhân của một vụ trộm cắp tài sản bất thành.
Sau đó tấn công bà để bịt đầu mối.
Do vậy, các đối tượng tù tha có tiền án liên quan đến trộm cắp, cướp giật tài sản.
Đối tượng hình sự cộng cán, nghiện ma túy đều được giả soát.
Một vài tiểu thương quanh đó cho biết.
Cách thời điểm mất tích 1-2 ngày.
Họ thấy bà Hải đi chợ, đón con trai tên là Hiệp từ trường học về nhà.
Hiệp bị dị tật bẩm sinh nên được mẹ gửi tại một trường dành cho người câm điếc.
Chỉ những dịp lễ Tết mới về thăm gia đình.
Ngày 31 tháng 1 năm 2000.
Trước thời điểm bà Hải mất tích.
Hiệp được xác định là đã ở cùng mẹ.
Con trai bà Hải không nói được nhưng viết được.
Sáng ngày 31 tháng 1 năm 2000.
Hiệp vẫn thấy mẹ đi ra vườn.
Nhưng sau 9 giờ thì không gặp lại nữa.
Tuy nhiên, khoảng gần 11 giờ cùng ngày, Hiệp thấy bố Dượng đến nhà hỏi mẹ.
Nhưng vì sợ ông này nên Hiệp đã lánh mặt.
Bà Hải cũng ghi ra sổ dặn Hiệp phải cảnh giác với bố dượng vì có thể làm hại.
Kiểm tra sổ tay ghi chép thông tin giữa hai mẹ con với nhau.
Công an tìm được nhiều nội dung quan trọng.
Đúng lúc này, phòng kỹ thuật hình sự thông báo kết quả giám định vết máu thu được trong nhà bà Hải.
Có cùng kiểu gen trùng khớp với kiểu gen của anh Hiệp.
Điều này có nghĩa đây là máu của bà Đặng Thị Hải.
Từ kết quả giám định cộng với tài liệu đã thu thập được.
Cơ quan điều tra có căn cứ để xác định đã xảy ra án mạng nghiêm trọng.
Đồng thời huy động lực lượng tìm kiếm nạn nhân xấu số Đặng Thị Hải.
Xác minh nguồn tin anh Hiệp cung cấp.
Cơ quan điều tra đã dựng lên chân dung người chồng thứ hai của bà Hải.
Đó là Đỗ Ngọc Anh, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại thôn Gia Táp, xã Liên Hà, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Người này kinh tế cũng khá giả.
Sau khi người vợ đầu qua đời.
Đầu năm 2018, Ngọc Anh kết hôn và về nhà bà Hải sống chung.
Thế nhưng nửa năm sau, Ngọc Anh lại bỏ về nhà mình.
Công an huyện Chương Mỹ tìm được tài liệu cho thấy.
Cuối năm 2018, Ngọc Anh gửi đơn kiện bà Hải lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ra soát tất cả các giả thiết điều tra đã đặt ra.
Đều chưa thấy nổi lên vấn đề gì đặc biệt.
Ngoại trừ mâu thuẫn giữa bà Hải và Ngọc Anh.
Công an thị trấn Xuân Mai đã mời Ngọc Anh về cơ quan điều tra.
Ông ta rất bình tĩnh.
Trình bày logic và hợp thức hóa được gần hết diễn biến sử dụng thời gian.
Trong ngày 31 tháng 1 năm 2000.
Ở những bản khai đầu tiên, Ngọc Anh thừa nhận vợ chồng có mâu thuẫn về kinh tế.
Song phủ nhận lời khai của anh Hiệp về việc.
Đã nhìn thấy mình tại nhà vào ngày bà Hải mất tích.
Thậm chí ông ta còn nói rằng.
Anh Hiệp bị khuyết tật nên thông tin cung cấp thiếu tin cậy.
Nhưng cơ quan điều tra đã nhờ sự giúp đỡ của chuyên gia và khẳng định.
Dù câm điếc bẩm sinh nhưng khả năng nhận thức của anh Hiệp hoàn toàn bình thường, đủ tin cậy.
Không bộc lộ biểu hiện nào đáng nghi.
Không thu thập được thông tin từ người đàn ông này.
Cơ quan điều tra tưởng chừng như thất bại.
Nhưng ở 15 phút cuối cùng.
Trước khi hết hạn triệu tập.
Một bước ngoặt đã xuất hiện.
Tổ công tác nhận nhiệm vụ thu thập hình ảnh camera đã ghi nhận được.
Hình ảnh chiếc xe ô tô 16 chỗ của Ngọc Anh.
Có xuất hiện gần nhà bà Đặng Thị Hải.
Vào ngày 31 tháng 1 năm 2000.
Cơ quan điều tra đã chỉ ra những mâu thuẫn trong lời nói của Ngọc Anh.
Khiến anh ta phải thừa nhận sáng ngày 31 tháng 1 năm 2000.
Có đến gặp vợ để giải quyết chuyện tiền bạc.
Và đã xảy ra cãi vã.
Cơ quan điều tra cũng thu thập được một phần mẫu máu mô tạng của bà Hải.
Trong ô tô của Ngọc Anh.
Nhưng ông ta không giải thích được điều này.
Đến chiều 30 Tết Mậu Tuất.
Ngọc Anh mới chịu thừa nhận đã sát hại người vợ.
Theo lời khai, ngày.
ngày hai tháng bốn năm hai nghìn mười tám
Ngọc Anh cùng bà Hải ký cam kết sống chung với nhau.
Ai vi phạm phải bồi thường danh dự cho người kia 1,5 tỷ đồng.
Cùng ngày, hai người đăng ký kết hôn.
Và dọn về sống chung ở thị trấn Xuân Mai.
Ngọc Anh mua cho bà Hải ô tô.
Và bà cũng cam kết sẽ sang tên thửa đất của mình cho chồng.
Khoảng tháng 7 năm 2000.
Bà Hải nghi ngờ Ngọc Anh có quan hệ bất chính với người phụ nữ khác.
Nên đã tự ý bán chiếc xe ô tô.
Và không làm thủ tục sang tên thửa đất cho Ngọc Anh.
Khiến mâu thuẫn xảy ra.
Ngọc Anh nhiều lần gọi điện, nhắn tin.
Yêu cầu vợ hoàn tất thủ tục sang tên thửa đất.
Hoặc phải trả lại tiền bán xe ô tô.
Nhưng bà Hải không đồng ý.
Sáng ngày 31 tháng 1 năm 2000.
Ngọc Anh đến nhà bà Hải.
Rồi kéo nạn nhân vào nhà kho.
Lúc này, người phụ nữ van xin hứa trả tiền.
Nhưng hung thủ không nghe.
Mà dùng thanh sắt tấn công cho đến khi bà Hải tử vong.
Khoảng 22 giờ cùng ngày.
Ngọc Anh đưa nạn nhân ra cầu Đông Trù ném xuống sông phi tang.
Sau đó, đối tượng cũng đốt bỏ các vật dụng gây án.
Nhằm che giấu hành vi của mình.
Trước khi về nhà tắm rửa đi ngủ.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra ngày 31 tháng 8 năm 2000.
Bị cáo Đỗ Ngọc Anh bất ngờ thay đổi lời khai trước đó.
Một mực phủ nhận mình có liên quan đến cái chết của bà Hải.
Ngọc Anh cho rằng những lời khai trước đó là do bị ép cung, nhục hình.
Còn đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Vẫn giữ nguyên quan điểm truy tố bị cáo Đỗ Ngọc Anh.
Đồng thời đề nghị mức án tử hình đối với bị cáo.
Trong khi luật sư của bị cáo viện dẫn nhiều lý do đề nghị điều tra bổ sung.
Thì luật sư của bị hại còn đề nghị bổ sung tội danh cướp tài sản đối với bị cáo Đỗ Ngọc Anh.
Ngày 12 tháng 1 năm 2000.
Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Đỗ Ngọc Anh.
Sinh năm 1964 ở Đông Anh, Hà Nội về tội giết người.
Tại tòa, Đỗ Ngọc Anh khai đã cùng bà Hải ký hợp đồng tình yêu.
Trước khi cả hai đi đăng ký kết hôn với thỏa thuận.
Bên nào phản bội sẽ phải đền bù hơn 1 tỷ đồng.
Theo hợp đồng tình yêu này.
Bị cáo ủy quyền cho bà Hải toàn quyền sử dụng chiếc ô tô trị giá 1,5 tỷ đồng.
Bà Hải chuyển quyền sử dụng mảnh đất hơn 60 mét cho bị cáo.
Ngọc Anh khai mâu thuẫn giữa hai người phát sinh khi bà Hải bán xe ô tô.
Nhưng không làm thủ tục sang tên mảnh đất cho mình.
Đồng thời bà Hải cũng nghi ngờ bị cáo có quan hệ với người phụ nữ khác.
Ngọc Anh khẳng định nhiều lần liên hệ với bà Hải nhưng không được nghe máy hay gặp mặt.
Ngay sau khi xảy ra vụ án.
Bị cáo đến nhà bà Hải với mục đích để lấy quần áo và hai người xô xát trong nhà kho.
Ngọc Anh khẳng định xô sát người phụ nữ đã lấy một thanh sắt tấn công chị.
Để ép người phụ nữ này nhận nợ.
Bị cáo khai thêm.
Khi tìm thấy giấy bút ghi nợ.
Không thấy đã quay lại nhà kho và thấy bà Hải bò ra cửa.
Nên đã dùng chân tác động nhằm ngăn cản nạn nhân di chuyển.
Sau đó ra xe ô tô để về nhà.
Hoàn toàn không có hành vi sát hại người.
Ngọc Anh cho rằng cáo trạng truy tố mình về tội giết người là không đúng.
Về dấu máu trên xe ô tô của mình.
Ngọc Anh khai do dùng khăn lau máu trong sàn nhà.
Nên vứt khăn này lên xe.
Bị cáo này không trả lời.
Được tại sao trên xe có tổ chức cơ thể người mà ADN trùng với ADN của con bà Hải.
Hội đồng xét xử cho biết thêm.
Cơ quan điều tra còn thu được một bức thư bà Hải gửi cho con với nội dung.
Mẹ có cảm giác có thể bị Ngọc Anh sát hại.
Con phải cẩn thận.
Nếu mẹ bị Ngọc Anh sát hại để cướp nhà, cướp đất.
Còn hãy thuê luật sư và cần khóa cửa cẩn thận.
Ngọc Anh không giải thích được vấn đề này.
Khi dòng nhật ký này được công bố.
Nhiều người cho rằng nạn nhân đã dự cảm được sẽ bị người chồng chung chăn gối sát hại.
Sau nghị án, hội đồng xét xử cho rằng.
Dù không tìm thấy bà Hải.
Nhưng các chứng cứ, lời khai đủ cơ sở xác định.
Đỗ Ngọc Anh đã sát hại người phụ nữ rồi phi tang.
Hành vi của bị cáo là đặc biệt man dợ nên phải nhận án tử hình.